Đến nhà ân nhân để cảm ơn, nhưng thấy chủ nhà sơ hở, Phan Nguyễn Hữu Đạt đã mở két lấy trộm 100 triệu đồng, sau đó nạp vào chơi game và thua hết.
Công an huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố Phan Nguyễn Hữu Đạt trú tại thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào sáng ngày 8 tháng 7, Phan Nguyễn Hữu Đạt cùng bố mẹ đi từ tỉnh Thái Nguyên lên nhà một người phụ nữ ở huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn để trả tài liệu học tập và cảm ơn bà trong thời gian qua đã giúp Đạt ôn thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Sau khi ăn cơm xong, lợi dụng sự sơ hở của chủ nhà nên Đạt đã lấy trộm chìa khóa rồi mở kết sắt lấy trộm 100 triệu đồng.
Sau đó đối tượng mang về nạp vào game và đã chơi thua hết số tiền nêu trên.
Vào ngày 26 tháng 7 vừa qua, Nguyễn Hữu Đạt đã đến cơ quan công an để đầu thú.